Thưa quý vị, năm 2002, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết lấy ngày 21 tháng 9 hàng năm.
Là ngày quốc tế hòa bình, trong đó nhấn mạnh các nước thành viên Liên Hợp Quốc cần tiếp tục tăng cường và nuôi dưỡng nền văn hóa hòa bình.
Và không bạo lực trong ứng xử ở mọi cấp độ quốc gia, khu vực và quốc tế.
Trong tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân ngày hôm nay, ngày 21 tháng 9.
Mời quý vị khán giả cùng chúng tôi điểm lại những thành tựu mà thế giới cũng như Việt Nam.
Trong nỗ lực hành động vì mục tiêu hòa bình cho mọi quốc gia, mọi dân tộc.
ngày quốc tế hòa bình được liên hợp quốc khởi xướng vào năm một nghìn chín trăm tám mươi hai
Và được tổ chức lần đầu tiên vào tháng 9 năm một nghìn chín trăm.
Tới năm 2002, Đại hội đồng Liên Hợp Quốc chính thức lấy ngày 21 tháng 9 hàng năm để kỷ niệm Ngày Quốc tế Hòa bình.
Kỷ niệm ngày này, Liên Hợp Quốc mong muốn và khuyến khích toàn nhân loại cùng hành động và hợp tác.
Vì mục tiêu hòa bình cho mọi quốc gia, mọi dân tộc.
Ngày kỷ niệm này cũng là lời nhắn nhủ tới mọi người dân trên thế giới về vai trò của Liên Hợp Quốc.
Trong nỗ lực xây dựng hòa bình, đồng thời cũng là tiếng chuông liên tục nhắc nhở tổ chức này.
Về nghĩa vụ thực hiện các cam kết lâu dài để giành lấy hòa bình cho nhân loại.
Trong suốt nhiều thập kỷ qua, hoạt động giữ gìn hòa bình đã liên tục được Liên Hợp Quốc triển khai dưới hình thức các phái bộ.
Đến nay đã có hơn 70 phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc được thành lập.
Với hơn 1 triệu binh sĩ, dân thường và cảnh sát của 125 nước trên thế giới.
Năm 2020, thế giới kỷ niệm Ngày Quốc tế Hòa bình trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn đang hoành hành tại nhiều quốc gia.
Trong các vùng chiến sự, đại dịch đang hoành hành và gây ra các bất công.
Đẩy các cộng đồng và các quốc gia tới sự đối đầu lẫn nhau.
Do đó, thế giới cần có một lệnh ngừng bắn ngay lập tức để tập trung vào kẻ thù chung, đó là đại dịch COVID-19.
Đại dịch đang đe dọa sức khỏe, an ninh và sinh kế của người dân ở mọi nơi.
Song, đối tượng bị tổn thương lớn nhất chính là những người đang phải chịu đựng cả hai vấn đề.
Các cuộc xung đột và dịch bệnh.
Chính thức là thành viên của Liên Hợp Quốc vào năm 1977.
Sau đó tham gia chính thức vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc vào năm 2000.
Việt Nam luôn chủ động đóng góp tiếng nói về những vấn đề liên quan đến hòa bình, ổn định, hợp tác ở Đông Nam Á.
Đồng thời, chúng ta tích cực cùng nhiều quốc gia thành viên các nước thúc đẩy Liên Hợp Quốc thông qua các nghị quyết.
Quyết định cùng các biện pháp cụ thể nhằm phát huy vai trò của Liên Hợp Quốc.
Tăng cường sự phối hợp giữa các dân tộc trong cuộc đấu tranh chống chạy đua vũ trang.
Giải trừ quân bị, ngăn ngừa và giải quyết các tranh chấp, xung đột quốc tế bằng biện pháp hòa bình.
Bảo vệ độc lập và quyền tự quyết của các dân tộc, cải thiện môi trường kinh tế quốc tế.
Phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và bảo đảm quyền con người.
Ngày Quốc tế Hòa bình 2020 được kỷ niệm trong bối cảnh vô cùng đặc biệt.
Khi mà cả thế giới đang phải chống lại kẻ thù chung là đại dịch COVID-19.
Trong bối cảnh này, Việt Nam vẫn đang tiếp tục hoàn thành tốt trách nhiệm của mình.
Hỗ trợ nhiều quốc gia trong công tác phòng chống đại dịch.
Cũng như tăng cường hợp tác trên mọi mặt với cộng đồng các nước trong khu vực cũng như trên thế giới.
Góp phần giữ gìn và thúc đẩy một môi trường quốc tế hòa bình, ổn định và phát triển.